Công an thị xã Sapa tỉnh Lào Cai phối hợp với các lực lượng chức năng vừa bắt giữ thành công đối tượng truy nã Chảo Cáo Quáng.
Trú tại địa phương với tội danh trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, Quang đã lẻn vào một nhà dân lấy một đồng hồ đeo tay.
Ngày hôm sau, Quáng lại tiếp tục quay lại để trộm thêm 7 triệu đồng.
Ngày 21 tháng 9, Công an thị xã Sapa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Chảo Cáo Quáng về tội danh trộm cắp tài sản.
Đến ngày 3 tháng 10, đối tượng Quáng đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại xã Thanh Bình.
Công an tỉnh Cao Bằng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Đỗ Quang Hưng.
Trú tại thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương về tội tàng trữ mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Ngày 23 tháng 9, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Hưng đang có hành vi tàng trữ và mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Tăng vật thu giữ là 10 viên đạn, trong đó có 5 viên đạn súng K59.
Và 5 viên đạn súng K54. Được biết, đối tượng này đã có 4 tiền án, 7 tiền sự khác nhau và thường xuyên sử dụng ma túy đá.
Công an tỉnh Bình Định vừa ra quyết định về việc tạm đình chỉ hoạt động đối với 4 cơ sở kinh doanh bar karaoke.
Vi phạm đặc biệt nghiêm trọng quy định về phòng cháy chữa cháy.
Cụ thể, các cơ sở kinh doanh vi phạm gồm Bar Royal ở phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn.
Khu vực tầng 8 và tầng 9 của cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke Dubai ở phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke Milano và cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke Salala ở trung tâm thương mại Quy Nhơn.
Cuối tháng 9, đoàn kiểm tra do Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh.
Chủ trì tiến hành kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với bốn cơ sở này.
Qua đó phát hiện có 3 cơ sở đưa công trình, hạng mục công trình, phương tiện giao thông cơ giới có yêu cầu đặc biệt.
Về bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy vào hoạt động khi chưa có văn bản chấp thuận kết quả nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Của cơ quan công an có thẩm quyền và một cơ sở đã cải tạo, thay đổi tính chất sử dụng hoán cải phương tiện giao thông cơ giới.
Có yêu cầu đặc biệt về đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận vừa bắt giữ đối tượng Ngô Đức Thắng sinh năm 1994.
Trú tại tỉnh Bắc Giang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể vào ngày 28 tháng 9, thông qua sự giới thiệu của người quen, Thắng đã liên lạc với chị Nguyễn Thị Thúy quê ở Thái Nguyên.
Để bàn về việc mua bán lợn. Chị Thúy đã đặt mua 100 con lợn với giá 700 triệu đồng và hẹn giao ở chợ đầu mối Hà Nam.
Vào chiều ngày 1 tháng 10. Sau đó Thắng đã lên mạng xã hội tìm thông tin của một người bán lợn khác liên lạc qua Zalo.
Với người tên Đạo đặt mua 100 con lợn rồi yêu cầu anh Đạo trở đến địa điểm và thời gian mà chị Thúy đã hẹn.
Đến chiều ngày 1 tháng 10, khi anh Đạo mang lợn đến giao xong và gọi điện cho Thắng, Thắng đã liên hệ với chị Thủy yêu cầu.
Chuyển 700 triệu đồng vào số tài khoản của người khác để thanh toán tiền. Sau khi nhận được tiền, Thắng đã chặn liên lạc.
Với chị Thúy và anh Đạo, đồng thời chiếm đoạt số tiền trên. Cho đến ngày 3 tháng 10, khi Thắng đi nhận tiền thì đã bị lực lượng.
Chức năng công an tỉnh Bình Thuận phát hiện bắt giữ. Bước đầu cơ quan công an xác định với thủ đoạn như trên.
Thắng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của rất nhiều người ở nhiều địa phương khác nhau với số tiền lên đến hàng tỷ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Quốc Tính, trú tại thành phố Hồ Chí Minh về hành vi cướp giật tài sản. Trước đó, Tính thấy một phụ nữ để ví trên xe máy.
Nên áp sát và giật lấy chiếc ví bên trong có chứa tiền, điện thoại di động. Trên đường bỏ chạy, Tính va chạm với một xe ô tô.
Và đánh rơi tài sản vừa lấy được. Sau gần 4 giờ đồng hồ vào cuộc, công an quận Hải Châu đã bắt được Tính.
Và thu hồi được số tăng vật có liên quan.
Lực lượng chức năng ra hiệu lệnh dừng xe để đo nồng độ cồn thì tài xế lái xe bỏ chạy, hất tung một cán bộ cảnh sát giao thông.
Lên nắp capo rồi kéo lê trên đường. Vụ việc vừa xảy ra trên địa bàn huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Trước đó vào khoảng 13 h 20 phút ngày 3 tháng 10, đối tượng Phạm Văn Hùng sinh năm 1995, trú tại xã Kim Long, huyện Tam Dương.
Điều khiển xe ô tô nhãn hiệu Hyundai biển kiểm soát 88A.
Đi từ thôn Gô xã Kim Long huyện Tam Dương ra đường tỉnh lộ 310 thuộc xã Kim Long huyện Tam Dương.
Khi phát hiện cán bộ đội cảnh sát giao thông ra tín hiệu dừng xe, đối tượng không chấp hành hiệu lệnh.
Đồng thời điều khiển xe ô tô phóng thẳng về phía cán bộ cảnh sát giao thông để đe dọa và bỏ chạy.
Do khoảng cách giữa xe ô tô và đồng chí cảnh sát giao thông gần không thể né tránh.
Vì vậy nên phải nhảy lên bám vào nắp capo của xe đối tượng.
Tuy vậy, đối tượng không dừng xe mà tiếp tục điều khiển cho xe chạy hơn 1 km cho đến khi có sự hỗ trợ của người dân mới chịu dừng lại.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Dương đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Tạm giữ đối với Phạm Văn Hùng để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Lào Cai vừa phối hợp với nhà máy luyện đồng số 2.
Thuộc chi nhánh luyện đồng Lào Cai, Vimico tổ chức.
Tập phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Theo tình huống giả định, thời điểm xảy ra cháy vào hồi 15 giờ.
Tại khu vực tét dầu đeo số 1 đang chứa 50 mét khối dầu thuộc nhà máy luyện đồng 2 chi nhánh luyện đồng Lào Cai.
Nhận được tin báo cháy, lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở của công ty nhanh chóng tập hợp.
Thực hiện công tác chữa cháy và báo cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Chưa đầy 15 phút, lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp có mặt tại hiện trường.
Đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn, đảm bảo không bị thiệt hại về người và tài sản xung quanh.
Thông qua diễn tập, nâng cao năng lực chỉ huy điều hành chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cũng như ý thức trách nhiệm của cán bộ lãnh đạo và công nhân viên chi nhánh luyện đồng Lào Cai Vimico về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ, chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ và vật tư hậu cần tại chỗ về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Lào Cai của lực lượng phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Dựa trên các tiêu chuẩn và điều kiện của mô hình tổ liên gia phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng.
Đà Nẵng đã áp dụng cách làm hay, sáng tạo, làm tăng tính thực tế và hiệu quả của mô hình này.
Trên nền tảng huy động sức mạnh toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy, đến nay Đà Nẵng đã nhân rộng 13 mô hình.
Vượt ra ngoài chỉ tiêu, mỗi quận huyện một mô hình và phấn đấu đến 56 xã phường toàn thành phố đều áp dụng.
Khu dân cư phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ, tổ liên gia phòng cháy chữa cháy có sự tham gia của 30 hộ gia đình sống trong dãy liền kề.
Mỗi hộ được lắp đặt một chuông báo cháy. Đối với những hộ người già neo đơn, chuông báo cháy lắp đặt ngay đầu giường.
Rất thuận tiện cho người dân nếu có sự cố xảy ra.
Hơn nữa, mô hình tổ liên gia phòng cháy chữa cháy tại đây còn được lồng ghép với mô hình ba phòng.
An ninh trật tự, an toàn xã hội và phòng cháy chữa cháy.
Khi có tình huống xấu, liên gia cùng đáp ứng và cùng nhau phối hợp xử lý.
Từ tính thiết thực mang lại, cách làm này sẽ được nhân rộng toàn phường.
Chúng tôi sẽ dành một khoản kinh phí nhất định trong cái việc ra mắt điểm.
Đồng thời là chuẩn bị cái bước triển khai nhân rộng.
Toàn phường. Thì trong cái mô hình này thì cái kinh phí đầu tư cho cái trang thiết bị thì rất lớn.
Đòi hỏi phải có sự hỗ trợ của nhà nước, của thành phố, của quận.
Đồng thời là chúng tôi sẽ kêu gọi theo cái hướng là xã hội hóa.
Quận Cẩm Lệ hiện có 6 trên 6 phường triển khai mô hình.
Qua khảo sát tại một số khu dân cư cho thấy, người dân rất đồng tình.
Ủng hộ và đóng góp kinh phí để cùng chính quyền địa phương xây dựng.
Đơn cử tại khu dân cư phường Hòa Xuân.
Nhiều doanh nghiệp, chủ cơ sở kinh doanh đã chủ động trang bị tủ phòng cháy chữa cháy.
Đầy đủ các thiết bị chuyên dụng có thể xử lý kịp thời mọi tình huống cháy nổ. Mình cũng như tất cả doanh nghiệp khác thì cũng đang rất nỗ lực để cho cái phòng cháy chữa cháy đi vào dần dần đi vào ổn định và nguy cơ cháy nổ trên địa bàn.
Việc triển khai lắp đặt mô hình hiện nay chủ yếu dựa vào nguồn kinh phí xã hội hóa.
Tuy nhiên về lâu về dài.
Cần có nguồn kinh phí thường xuyên, cố định để mô hình được duy trì bền vững.
Từ đó mang lại lợi ích cho người dân.
Chính quyền địa phương cũng đang khó khăn trong cái việc là bố trí nguồn kinh phí thường xuyên.
Để duy trì cái hoạt động này.
Và nguồn kinh phí hiện tại đang lắp đặt là phụ thuộc vào cái sự đóng góp của quần chúng nhân dân.
Và sự hỗ trợ của các mạnh thường quân.
Cho nên là sắp đến thì cũng mong là lãnh đạo thành phố cũng như lãnh đạo quận là có sự chỉ đạo cụ thể.
Để cho Ủy ban nhân dân các phường có cái hướng và đưa vào cái nguồn kinh phí thường xuyên.
Và có cái hướng bố trí lắp đặt cũng như là duy trì bảo dưỡng cái hệ thống này.
Hiện nay, toàn thành phố đã áp dụng tại 13 xã phường.
Tùy vào thực tiễn mà mỗi địa phương có mỗi cách làm khác nhau.
Song vẫn đáp ứng được yêu cầu của mô hình tổ liên gia và điểm chữa cháy công cộng.
Mục tiêu của thành phố là phấn đấu kiện toàn trang thiết bị và từng bước nhân rộng.
Để nhân dân nhận thấy rõ tính hiệu quả và tầm quan trọng của công tác phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lò Văn Kiêm, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại bản Kép, xã Triềng Sinh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên về tội mua bán trái phép chất ma túy. Còn về tội vận chuyển trái phép chất ma túy, Công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Quang Lộc, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại 47 Trương Định.
Phường Trương Định, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội, cao 1m73 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Ngọc Tấn, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại 54 ngõ 151 Nguyễn Đức Cảnh, tổ 12.
Phường Tương Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Đối tượng này cao 1m60 và có nốt ruồi cách 3 cm dưới sau mép phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.